Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, tình hình dịch bệnh tại khu vực phía Bắc nói chung và tại tỉnh Nam Định nói riêng.
Đã có những diễn biến khá phức tạp.
Vừa qua, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh Nam Định.
đã có chỉ đạo để ứng phó cấp bách với tình hình mới nhất của đại dịch.
Chi tiết sẽ có ngay sau đây, xin mời quý vị cùng theo dõi.
Theo ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Nam Định.
Những ngày qua, tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh diễn biến rất phức tạp.
Đã xuất hiện các trường hợp mắc bệnh là công dân trở về, đi đến từ các địa phương.
Có số ca mắc covid mười chín cao như thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Long An, Bình Dương.
Để kiểm soát tốt dịch COVID-19, mới đây Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Nam Định Phạm Đình Nghị yêu cầu.
Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố, lực lượng chức năng địa phương, nhân dân tiếp tục thực hiện nghiêm.
Các biện pháp phòng chống dịch, nêu cao tinh thần trách nhiệm, chung sức, đồng lòng.
Từng bước kiểm soát đẩy lùi dịch bệnh.
Đối với người đi đến trở về từ vùng cấp độ 4, vùng đỏ, những địa phương có nguy cơ cao như.
Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Đồng Nai, Long An, Bình Dương nếu đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Phòng covid mười chín, mũi cuối cùng tiêm ít nhất mười bốn ngày và không quá mười hai tháng, hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Có giấy xác nhận của cơ sở y tế, áp dụng cách ly tại nhà 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Sau đó tiếp tục theo dõi sức khỏe 7 ngày.
Người chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ.
Số mũi vaccine phòng chống covid mười chín hoặc đã tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Nhưng chưa qua 14 ngày tính từ mũi tiêm cuối, cách ly y tế tập trung 7 ngày kể từ ngày về tỉnh.
Sau đó tiếp tục cách ly tại nhà 14 ngày.
Trường hợp người già yếu, bệnh lý nặng, trẻ nhỏ cần có người chăm sóc, áp dụng cách ly y tế tại nhà.
Nếu đủ điều kiện hoặc cơ sở y tế 14 ngày, sau đó tiếp tục theo dõi sức khỏe 7 ngày.
Cập nhật tình hình mới nhất, tại tỉnh Nam Định đã ghi nhận
Ca mắc covid mười chín.
Riêng trong tuần qua, tỉnh Nam Định ghi nhận 141 ca mắc mới.
Liên tục xuất hiện nhiều chùm ca bệnh tại các huyện Nam Trực, Giao Thủy, Ý Yên, thành phố Nam Định.
Và một số các trường hợp có nguồn lây từ những người đi từ vùng có dịch trở về.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định quyết liệt chỉ đạo Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố.
Tập trung mọi nguồn lực thực hiện các biện pháp khoanh vùng.
Dập dịch, đảm bảo nhanh gọn, truy vết thần tốc, xét nghiệm diện rộng.
Nhanh chóng bóc tách f ra khỏi cộng đồng, tăng cường quản lý người đi đến trở về từ vùng dịch.
Ubnd tỉnh Nam Định đã ban hành quyết định phân bổ 117 liều vaccine Pfizer.
Và 150 liều vaccine AstraZeneca cho các huyện, thành phố.
Ngành y tế Nam Định phối hợp ban chỉ đạo phòng chống dịch các huyện, thành phố.
Tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Chỉ đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh thực hiện đề án cấp cứu, hồi sức tích cực.
Điều trị người bệnh covid mười chín nặng.
Bệnh viện Phổi và Trung tâm Y tế thành phố Nam Định thực hiện thiết lập cơ sở thu dung.
Điều trị bệnh nhân covid mười chín mức độ nhẹ.
Bên cạnh đó, lãnh đạo các sở ngành, các huyện, thành phố đã bàn các giải pháp.
Nhằm chủ động, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín, thích ứng an toàn trong tình hình mới.
Tuy nhiên hiện nay, tình hình dịch vẫn diễn biến phức tạp.
Vì vậy phải tiếp tục triển khai đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch.
Chuyển sang trạng thái bình thường mới, chủ động, linh hoạt thích ứng với tình hình mới.
Kiểm soát chặt dịch covid mười chín.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định Phạm Đình Nghị nhấn mạnh.
Thời gian qua, tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh diễn biến phức tạp.
Xuất hiện nhiều chùm ca bệnh, nhưng đến nay cơ bản đã được khống chế.
Để khống chế tốt dịch trong thời gian tới, trong điều kiện thích ứng.
Sống chung với covid mười chín, vừa phát triển kinh tế xã hội, vừa phòng chống dịch.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định yêu cầu các sở ngành, Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố.
Tiếp tục quán triệt, thực hiện nghiêm chỉ đạo của Trung ương.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh về phòng chống dịch covid mười chín.
Thủ trưởng các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp và người dân cần nâng cao hơn nữa.
Ý thức trách nhiệm, quyết tâm phòng chống dịch với phương châm bốn tại chỗ.
Các ngành, các huyện, thành phố, đặc biệt là cấp xã.
Thực hiện bốn biện pháp cốt lõi trong phòng chống dịch.
Cách ly phong tỏa nhanh nhất, gọn nhất, nghiêm ngặt nhất, có mục tiêu, lộ trình.
Giải pháp phù hợp, xét nghiệm thần tốc, khoa học, hiệu quả và tiết kiệm.
Điều trị tích cực từ xa, từ sớm, ngay từ cơ sở, thực hiện hiệu quả phương châm 5K.
Cộng vaccine cộng điều trị cộng công nghệ, đề cao ý thức của người dân và các biện pháp khác.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định yêu cầu các địa phương trong tỉnh.
Quản lý chặt chẽ các trường hợp cách ly tập trung và cách ly tại nhà.
Không để dịch lây lan trong khu cách ly và cộng đồng.
Mỗi huyện thành lập một cơ sở thu dung điều trị f không triệu chứng, bệnh nhân nhẹ.
Thành lập ít nhất một trạm y tế lưu động sẵn sàng hoạt động, đẩy mạnh tiêm vaccine.
Phân đấu phủ mũi một toàn dân trong năm hai nghìn hai mươi.
Đồng thời, triển khai các biện pháp cấp bách trong phòng chống dịch.
Từ giờ ngày 8 tháng 11, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Nam Định yêu cầu tạm dừng hoạt động của quán cà phê.
Giải khát trên địa bàn toàn tỉnh, hàng ăn phục vụ không quá 20 người cùng thời điểm.
từ hai mươi một h đến năm h
H đến 5 giờ sáng dừng kinh doanh. Khuyến cáo người dân không ra đường từ 22 h đến 5 giờ sáng.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Nam Định giao công an tỉnh chỉ đạo lực lượng công an tăng cường kiểm soát các trường hợp.
Từ nơi khác về địa phương, nhất là vùng đỏ, vùng cam, yêu cầu thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Theo quy định, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Trước tình hình cấp bách của dịch bệnh, học sinh 4 huyện tạm dừng đến trường chuyển sang học trực tuyến.
Theo chỉ đạo của lãnh đạo.
Bên cạnh đó, trường hợp của những học sinh phải thực hiện cách ly tập trung đã được tổ chức lớp học đặc biệt trong khu cách ly.
Xin mời quý vị cùng tiếp tục đón xem.
Sau khi phát hiện ra nhiều ổ dịch mới tại địa bàn trong tỉnh, Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định đã ban hành văn bản số 857 UBND VP7.
Về việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch trên địa bàn các huyện Ý Yên, Nam Trực, Giao Thủy, Mỹ Lộc.
Theo đó, Ubnd tỉnh Nam Định yêu cầu tất cả các cơ sở giáo dục mầm non, tiểu học, trung học cơ sở.
Trung học phổ thông, công lập và ngoài công lập, trung tâm ngoại ngữ trên địa bàn các huyện Ý Yên, Nam Trực, Giao Thủy, Mỹ Lộc.
Tạm dừng đến trường, chuyển các hoạt động giáo dục cũng như hình thức dạy học từ trực tiếp sang trực tuyến.
Kể từ ngày 8 tháng 11 cho đến khi có thông báo mới.
Ubnd tỉnh Nam Định giao Sở Giáo dục và Đào tạo, Ubnd các huyện Ý Yên, Nam Trực, Giao Thủy, Mỹ Lộc.
Chỉ đạo triển khai việc tổ chức dạy học trực tuyến của các cơ sở giáo dục đảm bảo chất lượng, hiệu quả, an toàn.
Trường hợp 43 học sinh phải thực hiện cách ly y tế tập trung do liên quan đến bệnh nhân covid mười chín.
Sau khi ổn định tinh thần, nơi ăn ở cho các em, thầy cô giáo tại trường tiểu học Trần Quốc Toản.
Thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định đã bắt tay ngay vào việc giảng dạy kiến thức.
Đồng thời tổ chức các trò chơi giải trí để các em vơi đi nỗi nhớ người thân, gia đình trong thời gian cách ly.
Sau khi phát hiện có trường hợp mắc covid mười chín tại lớp 2B trường tiểu học Trần Quốc Toàn.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín thành phố Nam Định.
Đã quyết định cách ly ngay tại trường đối với 43 học sinh và 3 cán bộ giáo viên do tiếp xúc gần với bệnh nhân.
Các em còn nhỏ, lần đầu phải rời xa gia đình, nên thầy cô giáo trong nhà trường.
Ngoài việc duy trì chương trình học tập, còn kiêm luôn việc ăn uống, ngủ nghỉ cho các em.
Cô Vũ Thị Hương, hiệu trưởng trường tiểu học Trần Quốc Toản cho biết.
Ngay sau khi có ca f, các thầy cô giáo trong trường theo chức năng nhiệm vụ tiến hành khử khuẩn toàn khu cách ly.
Chuẩn bị chăn gối, nước uống.
Các vật dụng thiết yếu như kem đánh răng, bàn chải, xà phòng.
Để các em sử dụng, phân công giáo viên, phụ huynh trực tại mỗi phòng cách ly để đảm bảo giãn cách, ổn định tâm lý cho các em.
Để giúp các em có tâm lý thoải mái, nhà trường đã xây dựng thời khóa biểu sinh hoạt trong khu cách ly phù hợp.
Như tập thể dục nâng cao sức khỏe, tổ chức học tập trực tuyến, phát động cuộc thi viết, vẽ về phòng chống dịch.
Viết về những dấu ấn, kỷ niệm tại khu cách ly nhằm giúp các em vơi đi nỗi nhớ nhà.
Để trường học như là ngôi nhà thứ hai của các em.
Ghi nhận của phóng viên, 43 học sinh cách ly tại trường tiểu học Trần Quốc Toản được chia thành nhiều phòng khác nhau.
Nam nữ riêng biệt, mỗi phòng đều có đại diện 1 đến 2 phụ huynh cùng với giáo viên chăm sóc cho các em.
Tại đây, các em được giáo viên hướng dẫn học trực tiếp ngay tại lớp.
Nếu có môn học theo hình thức trực tuyến thì cũng sẽ được giáo viên phụ trách lớp hướng dẫn tận tình.
Ngoài ba cán bộ giáo viên của nhà trường phụ trách chính công việc học tập của học sinh.
Tại khu cách ly trường tiểu học Trần Quốc Toản, còn có một số phụ huynh học sinh tình nguyện tới để hỗ trợ chăm sóc các em trong những ngày phải cách ly.
Hiện tại sức khỏe của các em học sinh tại đây đều ổn định, tâm lý rất thoải mái.
Ngoài việc học tập, các em đều ăn ngủ sinh hoạt theo đúng giờ giấc quy định.
Để các bậc phụ huynh nắm được tình hình sức khỏe của con em mình.
Giáo viên chủ nhiệm cũng thường xuyên cập nhật thông tin về các em để các bậc phụ huynh yên tâm hơn.
Bà Nguyễn Thị Như, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Nam Định cho biết.
Đối với các trường đảm bảo đủ các điều kiện vật chất.
Thì thành phố sẽ cho các em được cách ly ngay tại trường để các em có điều kiện học tập cũng như được chăm sóc tốt hơn.
Ngoài ra, thành phố cũng chỉ đạo các ban ngành, đoàn thể phối hợp với nhà trường.
Cung cấp đầy đủ các nhu yếu phẩm cần thiết, tạo điều kiện tốt nhất cho các em trong thời gian thực hiện cách ly phòng dịch.
quý vị hãy nhớ thực hiện đúng theo chỉ đạo của bộ y tế để phòng chống dịch covid mười chín cho chính bản thân và những người xung quanh

kính chào và hẹn gặp lại